Tiếp tục chương trình chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Ấn Độ.
Tối qua 9 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội đàm với Chủ tịch Hạ viện Ấn Độ Sumitra Mahajan tại nhà Quốc hội Ấn Độ.
Chủ tịch Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ hai cơ quan lập pháp hai nước thời gian qua không ngừng được củng cố và phát triển tốt đẹp.
Đồng thời đề nghị thời gian tới, hai bên tăng cường phối hợp trong công tác giám sát, thúc đẩy việc thực hiện hiệu quả các thỏa thuận cấp cao đã đạt được. Đặc.
Kinh tế, quốc phòng, an ninh, thương mại, đầu tư, khoa học và công nghệ, văn hóa, giáo dục, tiếp tục phát huy cơ chế tham vấn và phối hợp chặt chẽ.
Tại các diễn đàn đa phương như Liên minh Nghị viện Thế giới IPU, Diễn đàn Nghị viện Á Âu ASEP.
Chúc mừng Chủ tịch Nguyễn Thị Kim Ngân đã trở thành nữ Chủ tịch Quốc hội đầu tiên của nước Việt Nam.
Chủ tịch Hạ viện Ấn Độ Sumitra Mahajan cho rằng đây là niềm tự hào chung của phụ nữ Việt Nam cũng như niềm tự hào của cá nhân Chủ tịch Hạ viện Ấn Độ.
Chủ tịch Sumitra Mahajan nhấn mạnh hai nước sẽ không chỉ là đối tác của nhau trong khu vực mà còn trong các diễn đàn quốc tế khác.
Đồng thời khẳng định Ấn Độ luôn ủng hộ quan điểm của Việt Nam về vấn đề Biển Đông, nhấn mạnh rằng tất cả các nước trong khu vực cần tuân thủ Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển, duy trì hòa bình, ổn định trên Biển Đông.
Sau hội đàm, Chủ tịch Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Sumitra Mahajan đã ký thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Hạ viện Ấn Độ, cùng chứng kiến lễ ký kết giữa đại diện cơ quan hữu quan hai nước về hiệp định giữa chính phủ hai nước về hợp tác sử dụng năng lượng nguyên tử vì mục đích hòa bình.
Bản ghi nhớ giữa Viện Năng lượng Nguyên tử Việt Nam và Trung tâm Toàn cầu về Đối tác Năng lượng Hạt nhân Ấn Độ.
Bản ghi nhớ giữa Vietjet Air và DNE về mở đường bay Việt Nam Ấn Độ.